Chương trình kết nối tuyến du lịch sông nước hữu tình nhằm giới thiệu sản phẩm du lịch.
Nét văn hóa truyền thống của hai tỉnh Trà Vinh và Bến Tre đến với du khách Hà Nội.
Đồng thời, thúc đẩy phát triển du lịch dựa trên tiền đề khai thác và sử dụng tài nguyên bản địa.
Qua đó, tăng cường kết nối du lịch giữa hai tỉnh nói riêng và kết nối với các doanh nghiệp du lịch trên cả nước nói chung.
Sự kiện được tổ chức với mục tiêu kích cầu du lịch, tạo điều kiện để người dân đi du lịch tới các vùng miền trong cả nước.
Trong bối cảnh bình thường mới sau dịch covid 19.